Đại thắng mùa xuân năm 1975 đã đưa đất nước ta bước vào kỷ nguyên độc lập, thống nhất, đi lên chủ nghĩa xã hội.
Trải qua 45 năm ngày đất nước non sông liền một giải, cho đến nay kinh tế đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng, văn hóa xã hội có bước tiến bộ rõ nét.
Từ một nước nghèo nàn, lạc hậu, chịu hậu quả nặng nề của nhiều năm chiến tranh, lại bị bao vây, cấm vận.
Việt Nam đã vươn lên phát triển khá nhanh theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Sự phát triển được thể hiện bằng con số ấn tượng.
Năm 1976, GDP bình quân đầu người chỉ ở mức 101 đô la Mỹ, nhưng đến năm 2019, con số này đã tăng vượt bậc lên tới 3.000 đô la Mỹ.
Năm 1975, dân số Việt Nam chỉ có 48,72 triệu người, nhưng đến năm nay đã tăng lên hơn.

Quy mô GDP nền kinh tế 2019 là 266,6 tỷ đô la Mỹ.
Đời sống vật chất tinh thần của người dân được cải thiện rõ rệt, phúc lợi và an sinh xã hội được coi trọng và từng bước mở rộng.
Tiếp nối và phát huy tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh, đến nay Việt Nam đã thiết lập quan hệ ngoại giao với hơn 170 quốc gia trên thế giới.
Ký kết 90 hiệp định thương mại song phương và nhiều hiệp định kinh tế thương mại quan trọng khác.
Nổi bật là Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP và FTA Việt Nam EU EVFTA.
Ngoài ra, không thể không nhắc đến hiệp định về khu vực thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á-Âu đưa các mặt hàng đang xuất khẩu của Việt Nam sẽ hưởng thuế suất 0% sau khi vào liên minh.
Là quốc gia yêu chuộng hòa bình, Việt Nam đã được lựa chọn là nơi diễn ra nhiều sự kiện lớn như Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ Triều năm hai nghìn.
Đồng thời cũng được bầu làm ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
75 năm qua, Việt Nam đã bảo vệ được thành quả cách mạng, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
giữ vững vai trò lãnh đạo của đảng củng cố lòng tin của nhân dân vào sự nghiệp đổi mới xây dựng và phát triển tiềm lực quốc phòng theo hướng chính quy tinh nguệ từng bước hiện đại và có đóng góp quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội

đồng thời cũng được bầu làm ủy viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc